Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị toàn quốc tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020 của Ban chỉ đạo 138 và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Cùng dự và chủ trì có các đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị có kết nối trực tuyến với 63 tỉnh thành là thành viên Ban chỉ đạo 138 và 389 trong cả nước.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến, địa bàn cả nước vẫn diễn biến phức tạp.
Nổi lên tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép ma túy, pháo nổ, thuê nhà xưởng sản xuất ma túy.
Kinh doanh hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ, hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Giả mạo xuất xứ Việt Nam để gian lận thương mại, gây thất thu ngân sách nhà nước và gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Tình hình tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả vẫn diễn biến phức tạp.
Gắn với sự thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý, thậm chí là tiêu cực tham nhũng.
Bao che, tiếp tay của một bộ phận cán bộ công chức tha hóa, biến chất.
Một số loại tội phạm có xu hướng liên kết hình thành các băng nhóm sử dụng vũ khí nóng, sẵn sàng gây án.
Tội phạm liên quan đến ma túy, tín dụng đen.
Chưa được kiểm soát hiệu quả. Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Vẫn chưa tạo được sự chuyển biến căn bản, các vụ việc phát hiện xử lý chủ yếu là các vụ việc nhỏ. Trong năm
Mười chín nổi lên tình trạng làm giả nhãn mác xuất xứ tại Việt Nam.
Ngay cả giấy bảo hành và doanh nghiệp sản xuất có địa chỉ tại Việt Nam, điển hình là vụ Asanzo.
Bên cạnh đó, tình trạng bán hàng giả trên mạng cũng là thực tế gây khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Nó cũng là khoảng trống pháp lý.
Về quy định về xuất xứ ở đây thì mặc dù có luật, có các nghị định nhưng mà chồng chéo.
Mà thậm chí thì có lẽ là chúng tôi cũng đã báo cáo với Thủ tướng.
Chính phủ đã đồng ý và giao cho các bộ ngành để sửa và bổ sung các quy định.
Tôi lấy ví dụ như là hàng của nước ngoài vào Việt Nam nhập thành phẩm, bán thành phẩm để sản xuất.
Xuất khẩu ra nước ngoài thì có xuất xứ.
Đấy được là xuất xứ Việt Nam.
Tiêu thụ trong nước thì không biết gọi là cái gì.
2019 thì bùng nổ thương mại điện tử.
Do vậy hiện nay là cái việc là thương mại điện tử thì người mua người bán trước hết là không gặp mặt nhau.
Thứ hai là không có cái địa điểm bán hàng cố định.
Thứ ba là cái kho hàng thì rất là nó nằm ở trong các cái, thậm chí là thuê cả nhà chung cư để làm kho hàng.
Cho nên lực lượng chức năng rất là khó để phát hiện.
Cái nữa là cái chứng cứ.
Phải báo cáo đồng chí là cái chứng cứ ở trên mạng khi mà quảng cáo một cái sản phẩm.
Khi mà có dấu hiệu là có đơn vị phát hiện ra thì lập tức là cái chủ gian hàng website đấy người ta xóa đi ngay.
Như vậy không còn chứng cứ.
Vậy đây là những cái rất là tồn tại khó khăn đối với cơ quan lực lượng chức năng.
Tại hội nghị, các lực lượng đã nêu ra nhiều khó khăn và đề xuất có giải pháp và tăng chế tài xử phạt.
Cho các hành vi vi phạm không có trong quy định của pháp luật.